Chợ, siêu thị, trung tâm thương mại có vai trò quan trọng trong việc đảm bảo nguồn cung các mặt hàng thiết yếu.
Nhưng đồng thời cũng là những địa điểm tiềm ẩn rủi ro và nguy cơ lây lan dịch bệnh cao do tập trung đông người.
Chính vì vậy, việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại các địa điểm này cần phải được tăng cường.
Giám sát chặt chẽ hơn nữa. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại một số cửa hàng tiện ích và siêu thị ở Hà Nội. Tại cửa hàng tiện ích trên phố Trần Quý Kiên, phục vụ nhu cầu thiết yếu cho phần lớn.

vì vậy việc tăng cường công tác phòng dịch được cửa hàng trú trọng
Cũng như là đảm bảo giãn cách 2 mét khi những người đến mua hàng.
Bên cạnh đấy thì có những trường hợp mà có nhiệt độ thân nhiệt cao thì bên cửa hàng tôi sẽ ghi lại thông tin cá nhân.
Và sau đấy sẽ gửi những thông tin đấy về bên chỗ y tế địa phương để còn có những biện pháp nhanh nhất.
Còn tại một trung tâm thương mại trên địa bàn quận Long Biên, là trung tâm lớn, lượng người đến khá đông.
Tại các cửa ra vào đều có các tổ kiểm soát phòng dịch.
Chị Bùi Thị Liên ở phường Bồ Đề lựa chọn tới siêu thị mua hàng.
Theo chị, tại siêu thị, công tác phòng dịch khá nghiêm ngặt mà mặt hàng cũng phong phú.
Giữa thời điểm dịch này thì mình cũng chọn đi siêu thị, những cái siêu thị mà kiểm soát dịch tốt.
Bởi vì là khi đến đây thì đều phải khai báo y tế, rồi là kiểm tra nhiệt độ, rồi là giữ khoảng cách an toàn.
Và mặt hàng ở đây thì rất là phong phú để yên tâm là phòng tránh dịch bệnh.

Thời điểm này, các siêu thị khẳng định công tác phòng dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Bên cạnh đó sẽ liên tục bổ sung hàng hóa thiết yếu, không để khan hàng hoặc không có hàng phục vụ người dân.
Khi mà thấy tình hình dịch bệnh có căng thẳng lên thì chúng tôi đã tăng dự trữ lên khoảng 300%.
Đặc biệt là những cái hàng thiết yếu trong những cái mùa dịch trước mà khách hàng tiêu dùng rất là nhiều.
Khi mà vào siêu thị thì toàn bộ cái mặt hàng tươi sống cũng vẫn rất là đầy đủ.
Rồi mặt hàng thực phẩm khô chúng tôi tăng cường lên.
Khách hàng yên tâm là hàng hóa rất là phong phú.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của các cửa hàng tiện ích, siêu thị, trung tâm thương mại.
Mỗi người dân khi đến các điểm tập trung đông người như siêu thị, trung tâm thương mại.
Cần tuân thủ khuyến cáo của Bộ Y tế.
Việc tuân thủ chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại những nơi này là hết sức quan trọng.
Để cùng chung tay ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.